Hoạt động của ngân hàng Eximbank nói riêng và hệ thống ngân hàng trên cả nước nói chung. Hiện vụ việc này vẫn đang thu hút được rất nhiều sự chú ý của dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.